Theo giới quan sát, Trung Quốc dự kiến sẽ tập trung vào nỗ lực phục hồi kinh tế trong năm 2023.
Sau khi nới lỏng các biện pháp phòng dịch COVID-19.
Giới quan sát nhận xét Trung Quốc dường như đang có một cuộc hạ cánh nhiều khó khăn.
Sau khi điều chỉnh chính sách Zero Covid vốn được thực hiện kể từ khi bắt đầu đại dịch.
Các ca lây nhiễm mới đang tăng cao do thiếu thuốc, trong khi hệ thống y tế đối mặt với nhiều căng thẳng.
Nền kinh tế Trung Quốc đã tăng trưởng chậm lại do các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt.
Với mức tiêu thụ giảm, chuỗi cung ứng bị gián đoạn và tỷ lệ thất nghiệp ở thanh niên tương đối cao.
Nhưng sự lây lan nhanh chóng của dịch COVID-19 dự kiến sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến tăng trưởng trong một thời gian tới.
Theo khảo sát của Bloomberg, các nhà kinh tế dự báo khả năng phục hồi nhanh và mạnh hơn của kinh tế nước này vào cuối năm 2023.
Cụ thể, sau giai đoạn khởi đầu chậm chạp có thể diễn ra trong quý 1.
Giai đoạn cuối năm sẽ là động lực giúp tăng trưởng của cả năm 2023 dự kiến đạt 4,5.